Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 5, Hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Mức án 4 năm tù vì liên quan đến vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Vì hàng hóa đưa vào Việt Nam bán chưa rõ nguồn gốc là thuốc chữa bệnh cho con người.
Đây là loại hàng đặc biệt do nhà nước quản lý.
Hành vi phạm tội của các bị cáo có sự câu kết chặt chẽ, gây dư luận bất bình, làm giảm uy tín của tổ chức đảng.
Đặc biệt là uy tín của ngành y tế.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng mức án.
Bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế, 4 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, 3 năm tù.
Lê Đình Thanh, nguyên cán bộ Cục Hải quan tp hcm, 2 năm tù.
Truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, 4 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Thủy, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, 4 năm tù.
Đối với nhóm bị cáo phạm tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Viên Phạc Ma 18 năm tù.
Cộng với bản án cũ, buộc bị cáo phải thi hành hình phạt chung là 18 năm tù.
Buộc bị cáo chấp hành chung hình phạt của bản án trước là 30 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 6 đến 20 năm tù.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử 17 bị cáo trong vụ án gây thất thoát tài sản nhà nước.
Thiếu trách nhiệm xảy ra tại.
Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VRIM và đơn vị thành viên là công ty vận tải thương mại Vrim Ventraco.
Sáng nay, phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Là người đầu tiên trả lời hội đồng xét xử, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Dream Trần Ngọc Hà.
Đã phủ nhận mọi cáo buộc của Viện Kiểm sát xung quanh ba nội dung sai phạm trong thời gian đương nhiệm.
Cụ thể năm 2013, hai bị cáo là cấp dưới của bị cáo Hà tại Vim.
Gồm Tổng Giám đốc Lâm Trí Quang, kế toán trưởng Vũ Tử Công.
Bảo lãnh cho công ty con của Vim là Vechanco vay trái quy định.
Vechenko đã dùng tiền được Dream bảo lãnh vay đi làm ăn với các doanh nghiệp đã dừng hoạt động.
Không còn tài sản gì, không có khả năng trả nợ, khiến Dream bị các ngân hàng cưỡng thu.
Và phải trả nợ thay Vechanco hơn 75 tỷ đồng.
Viện kiểm sát cáo buộc bị cáo Hà biết và tạo điều kiện cho hai cấp dưới bảo lãnh vay trái quy định.
Xong tại tòa, bị cáo Hà nhiều lần phủ nhận trách nhiệm.
Cho rằng mình không có trách nhiệm phải biết và thực tế không có điều kiện để biết về sai phạm của cấp dưới.
Tương tự với hai sai phạm khác bị cáo buộc trong cáo trạng.
Bị cáo Hà cũng liên tục phủ nhận những sai phạm của mình.
Chiều nay phiên tòa sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo còn lại. Vâng, thưa quý vị và các bạn, tâm điểm sự chú ý của cổ động viên trên cả nước trong buổi tối ngày
Cho khoảng 35.000 m2 là chi phí của ngân sách nhà nước là khoảng 495 tỷ. Thì chúng tôi cũng phải đầu tư bằng vốn tự có là khoảng bằng khoảng 50%, tức là khoảng 450 tỷ nữa. Thì tổng chi phí đầu tư cho công trình này là cũng khoảng gần 1.000 tỷ. Đây là một cái công trình hợp tác giữa ngân sách nhà nước và cái vốn tự có của bệnh viện. Hiện mỗi ngày Bệnh viện Truyền máu Huyết học cơ sở 2 tiếp nhận 400 bệnh nhân khám chữa bệnh ngoại trú.
và 250 bệnh nhân nội trú.
Sắp tới bệnh viện truyền máu huyết học sẽ đưa các bệnh thông thường về tuyến quận, quyện điều trị.
Còn bệnh viện sẽ tập trung vào xây dựng phác đồ khó nhất để điều trị những ca khó.
Tập trung hóa trị liệu, điều trị bệnh tái phát.
Thưa quý vị, tâm huyết và đam mê sưu tầm tranh, ảnh tư liệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bằng tấm lòng kính yêu vô hạn.
Đến nay, bà Nguyễn Thị Nguyệt, cựu bí thư khu phố 4, phường Cô Giang, quận Nhất, tp Hcm.
Đã có hơn 40 năm miệt mài sưu tầm tư liệu về Bác Hồ.
Đối với bà Nguyệt, việc sưu tầm tư liệu, hình ảnh về Bác và vận động mọi người.
Học tập làm theo Bác là cách thể hiện tình cảm sâu sắc đối với người.
Trong căn nhà nhỏ trên đường Nguyễn Khắc Nhu, quận 1, tp Hcm, bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Dành hẳn nơi trang trọng để lưu giữ những tư liệu hình ảnh về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những tấm ảnh quý giá được bà Nguyệt trân trọng lưu giữ trong các quyển album cẩn thận.
Và đều có ghi chú chi tiết trên từng tấm ảnh.
Sau hơn 40 năm miệt mài, bà Nguyệt đã lưu giữ hơn 400 quyển sách và hơn 3.300 bức ảnh về Bác.
Mỗi tấm ảnh đều chứa đựng một câu chuyện đầy ý nghĩa.
Mỗi khi có người cần tìm hiểu tư liệu về Bác Hồ là bà Nguyệt rất nhiệt tình kể lại từng nội dung.
Theo từng giai đoạn lịch sử đầy hào hứng và xúc động.
Để cho các cháu nó để hiểu về Bác, khi nó phải thấm nhuần được Bác là người thế nào.
Và nó tạo được một cái lòng yêu Bác.
Cho nó xem thì bác ở chỗ này này, bác ở chỗ kia nè.
Ở trên hình này bà nội tôi có cái hình này, đại khái nó nhân nhân dần đi.
Tôi nghĩ là mình là lớp đi trước thì giờ phải dùng những cái hình ảnh để mà giải thích.
Để mà thấy được đạo đức, tư cách của Bác Hồ mà học tập.
Bà Nguyệt rất tự hào khi đã may mắn hai lần được gặp Bác Hồ.
Sinh ra trong một gia đình giàu truyền thống cách mạng.
Năm 12 tuổi, bà tham gia kháng chiến.
Đến năm 1955, bà tập kết ra Bắc và học tại trường học sinh miền Nam ở Hải Phòng.
Và bà đã được hai lần gặp Bác Hồ.
Hình ảnh một vị lãnh tụ giản dị với tình thương yêu bao la, ân cần thăm hỏi mọi người.
Khiến bà Nguyệt càng thêm kính yêu Bác Hồ.
Không chỉ sưu tầm hình ảnh tư liệu, bà Nguyệt còn là người mang hình ảnh.
Những câu chuyện về Bác đến gần hơn với mọi người, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Mà sưu tầm tài liệu cũng như là hình ảnh về Bác thì đồng chí cũng không phải là chỉ giữ cho riêng mình.
Mà đồng chí cũng chia sẻ thông qua những cái buổi sinh hoạt chuyên đề của chi bộ.
Của sinh hoạt của câu lạc bộ, các câu lạc bộ như là của phường.
Rồi trong sinh hoạt của hội cựu chiến binh, hội người cao tuổi của phường.
Thì những cái sinh hoạt chuyên đề về về Bác thì đồng chí cũng hay là có cái đưa những cái tư liệu này ra để là sinh hoạt.
Những cái hình ảnh của Bác rất là sống động.
Thì trong cái sinh hoạt đảng thì đồng chí cũng là một đảng viên rất là tích cực.
Nhiều năm liền, đồng chí luôn hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ do chi bộ giao.
Cũng như là tích cực tham gia các hoạt động phong trào tại địa phương.
Cứ khoảng vào những cái dịp lễ như ngày 22 tháng 12 hay ngày 19 tháng 5.
Thì nhà trường đều tổ chức mời cô Nguyệt sang để thăm.
Trò chuyện với các cháu của học sinh lớp lá về Bác Hồ.
Những câu chuyện kể.
Từ cô nó rất là gần gũi và nó phù hợp với lứa tuổi của các em mầm non.
Giúp cho các em nó xây dựng được một cái tình cảm mà trong chương trình giáo dục mầm non.
Cũng có cái nội dung là giáo dục tình yêu quê hương đất nước, tình yêu Bác Hồ.
Tình yêu đối với những người xung quanh thông qua những cái câu chuyện rất là gần gũi.
Sau khi nghỉ hưu vào năm 1996, bà Nguyệt có nhiều thời gian để đi sưu tầm.
Và kể chuyện về Bác Hồ.
Mặc dù tuổi đã cao nhưng nhiệt huyết và tình cảm kính yêu đối với Bác Hồ của bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Vẫn ngày càng nhiều hơn.
Bà luôn tâm niệm tiếp tục công việc sưu tầm tư liệu về Bác Hồ và bà mong muốn.
Đây là tài sản quý giá nhất bà truyền lại cho thế hệ trẻ sau này.
Tiếp tục lưu giữ và học tập theo tấm gương Bác Hồ kính yêu.
Vâng thưa quý vị, vào sáng nay ngày 19 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa kiểm tra một kho hàng trên khu vực vành đai biên giới thuộc xã Khánh An, huyện An Phú.
Phát hiện và tạm giữ một xe ô tô biển kiểm soát Campuchia nghi vấn nhập lậu.
Trước đó, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an xã Khánh An và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Kiểm tra kho hàng hóa của công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Chính Phượng.
Tại khu vực vành đai biên giới thuộc ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Do ông Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1980 là người đại diện và quản lý kho.
Qua kiểm tra phát hiện trong kho có một xe ô tô loại 5 chỗ ngồi.
Nhãn hiệu Lexus RX 350 biển kiểm soát Campuchia 2 AQ.
Trị giá khoảng 3 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tùng có xuất trình được một giấy chứng nhận đăng ký phương tiện 2 aq.
Bằng chữ nước ngoài nhưng không cung cấp được các thủ tục văn bản pháp lý.
Để phương tiện lưu thông trên lãnh thổ Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, niêm phong tạm giữ phương tiện và bàn giao cho công an huyện An Phú.
Tiến hành điều tra xác minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Đồng Nai, công an tp Biên Hòa đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Nam Tào, 35 tuổi.
Trú tại phường Hố Nai, tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi làm giả giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an tp Biên Hòa và công an phường Hố Nai.
Tiến hành kiểm tra nhà số 13/31 khu phố 5, phường Hố Nai, tp Biên Hòa.
Phát hiện đối tượng Tàu đang làm giả các giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe gắn máy.
Đồng thời thu giữ một bộ máy vi tính, một máy in kim, một máy in màu, một máy ép plastic.
46 giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe gắn máy các loại của nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Và nhiều dụng cụ cho việc làm giả giấy tờ.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Luôn là câu chuyện.
Nóng trước mỗi trận thi đấu.
Và những ngày qua thì giá vé xem trận bán kết môn bóng đá nam.
Trong khuôn khổ SEA Games 31 đang là chủ đề nóng được nhiều người dân quan tâm hiện nay.
Vé được bán ra thì in sẵn với mức giá là từ 300 cho tới 400 ngàn đồng một vé.
Thế nhưng khi đến được tay người hâm mộ là bao nhiêu?
Thì ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Malaysia đã được bán hết từ rất sớm.
Tuy nhiên là những tấm vé này có trực tiếp đến được tay những người hâm mộ hay không?
Thì đó lại là một câu chuyện khác.
Và nếu để được trực tiếp xem những tuyển thủ của chúng ta thi đấu trong buổi tối ngày hôm nay.
Thì người hâm mộ phải trả mức phí bao nhiêu?
Mời quý vị và các bạn cùng theo chân chúng tôi có một cuộc khảo sát giá vé.
Trước khu vực cổng sân vận động Việt Trì Phú Thọ trước giờ bóng lăn.
Vé sao sao nào? Vé hàng.
bốn triệu nhé
Đấy.
bốn triệu hả
Nhiêu ạ? 4 triệu.
Triệu ạ? 4 triệu một đôi. 4 triệu bây giờ là còn hạ hôm kia. Vé 400.000.
vé bốn trăm linh nghìn này thì là bán bốn triệu
Thế bọn cháu lấy 5 vé thì có bớt không?
Vé thì khắc bớt tí.
Được bao nhiêu ạ?
Cháu lấy cháu giảm bao nhiêu cô cảm tưởng bán được thì cô bán.
vé thì bao nhiêu tiền cô
Đẹp hay là B thường?
Thường thôi.
Đẹp Bây thường là 3,5 triệu.
Còn B đẹp là 4,3 triệu.
Có khán đài nào cô ơi?
Cơ à?
Đắt không?
3,5 triệu thôi.
Nếu mà sát giờ sợ nó lên giá không?
Lên chứ gì nữa.
Những cuộc ngã giá cò kè bớt một thêm hai khiến sân vận động Việt Trì Phú Thọ nóng lên ngay từ đầu giờ chiều.
Cò thì nhiều, vé cũng nhiều.
Mỗi cò có đến hàng chục vé, đủ các khán đài, đủ các góc trong sân vận động.
Việc còn lại là người hâm mộ.
Chịu chi là bao nhiêu thôi.
Trước trận đấu nào cũng thế, vé cũng được thông báo bán ra đủ số lượng và hết rất sớm.
Nhưng đến được tay người hâm mộ hay không?
Qua bao nhiêu cầu thì đến được?
Người hâm mộ phải trả mức giá cao gấp bao nhiêu lần thì mới có được vé?
Vẫn là câu hỏi khó.
Và có lẽ câu hỏi khó nhất vẫn là vé thì người hâm mộ mua rất khó.
Nhưng vì sao chợ đen lại nhiều đến vậy?
Tôi không nhớ.
Đúng rồi, đúng rồi.
Đi thẳng.
vâng xin được
Chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, 2 năm trở lại đây, do tác động của dịch Covid-19 mà nhiều lao động bị mất việc làm.
Nên số người làm thủ tục rút bảo hiểm xã hội một lần tăng nhanh.
Và đây là thực trạng đáng lo ngại tác động trực tiếp tới quyền lợi lao động và ảnh hưởng an sinh.
Khi dân số Việt Nam đang bắt đầu già hóa.
Vậy làm sao để giảm tỷ lệ người dân rút bảo hiểm xã hội một lần?
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
2 năm thất nghiệp do Covid-19, đến hiện tại vẫn chưa có việc làm, không thể tiếp tục gắng gượng.
Chị Nguyễn Thị Thùy Trang, trú thành phố Đà Nẵng đã quyết định rút bảo hiểm xã hội một lần.
Với 8 năm làm kế toán trước đó, chị sẽ nhận được về hơn 50 triệu đồng.
Số tiền dùng để trang trải cuộc sống trước mắt.
Mình có biết là rất là thiệt thòi nhưng mà do công việc cá nhân của mình nên mình phải rút.
Trường hợp đã rút bảo hiểm xã hội một lần thì người lao động sẽ không được tiếp tục đóng bảo hiểm xã hội.
Tính về lâu dài, thực trạng này rất đáng lo ngại.
Người lao động sẽ bị cắt quyền được hưởng các chế độ về.
Trí y tế, v v, ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thống an sinh.
Đặc biệt trong bối cảnh dân số nước ta bắt đầu già hóa.
Tại thành phố Đà Nẵng, quý 1 năm 2022, số người rút bảo hiểm xã hội giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, lý do là vì hầu hết những người đủ điều kiện đã rút trong năm 2000.
Còn số liệu trên cả nước, con số tiếp tục gia tăng.
3 tháng đầu năm, số lượng lên đến hơn 200.000 người.
Bộ phận một cửa bảo hiểm xã hội quận.
Thường xuyên khi đối tượng đến nhận một lần thì chúng tôi cố gắng thuyết phục.
Nhưng mà cái tỷ lệ những người mà đến nhận một lần mà nghe đi về để mà không nhận nữa.
Thì mới chiếm độ khoảng 10 đến 20% trên tổng cái số mà đến giao dịch.
Công tác tuyên truyền đã được đẩy mạnh để người lao động nắm những thiệt thòi về lâu dài.
Khi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Tuy nhiên, đây không phải là giải pháp căn cơ để giải quyết tình trạng này.
Phải làm sao mà người lao động có được việc làm thường xuyên.
Đó là cái quan trọng nhất.
Mà nếu như có việc làm thường xuyên thì không có cái chỗ hở nào mà để nghỉ một lần.
Thì rõ ràng là người ta sẽ ổn định cái cuộc sống.
Cái nữa là làm sao mà coi như là tạo điều kiện cho người lao động.
Có nghĩa là anh có một cái nguồn vốn vay đối với những cái người nghỉ việc.
Giảm tình trạng rút bảo hiểm xã hội một lần rõ ràng là bài toán khó.
Cần nỗ lực của cả hệ thống chính trị để ổn định đời sống kinh tế xã hội.
Sau khó khăn của đại dịch cũng như những giải pháp tăng sự hấp dẫn của chế độ hưu trí.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.
Cơ quan Thanh tra và An toàn Thực phẩm thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ vừa công nhận thêm 6 nhà máy chế biến cá tra của Việt Nam.
Được phép xuất khẩu sang thị trường này.
Như vậy đến nay đã có 19 nhà máy cá tra Việt Nam được phép xuất khẩu vào thị trường Mỹ.
Việc thêm 6 nhà máy được vào danh sách chế biến xuất khẩu cá tra sang Mỹ.
Sẽ giúp tổng giá trị xuất khẩu cá tra Việt Nam sang thị trường này tăng trưởng trong thời gian tới.
Báo cáo do Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam phát hành cho thấy.
Việt Nam đang trở thành thị trường lớn thứ hai khu vực Đông Nam Á.
Chỉ sau Indonesia trong bối cảnh phát triển vượt bậc sau đại dịch COVID-19.
Thống kê có tới 75% các sàn thương mại điện tử đều sử dụng tên miền quốc gia.vn.
Theo hãng Statista, quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam đang tăng trưởng mạnh mẽ.
Và có thể cán mốc 39 tỷ đô la Mỹ vào năm 2005.
Những ngày qua, nhiều doanh nghiệp đã giảm giá bán lẻ thép thành phẩm.
Xuống khoảng 300.000 đến 600.000 đồng một tấn tùy loại, xuống ngưỡng 18 đến 19 triệu đồng một tấn.
Cụ thể, giá thép Hòa Phát loại D10 giảm 310.000 đồng một tấn xuống còn 18,63 triệu đồng một tấn.
Chưa bao gồm thuế VAT.
Loại thép cuộn CB 240 cũng giảm 300.000 đồng một tấn xuống còn 18,4 triệu đồng một tấn.
Vâng thưa quý vị, để phục vụ cho việc lựa chọn sách giáo khoa mới năm học 2022-2023.
Mới đây, các nhà xuất bản đã công bố mức giá kê khai cho các bộ sách.
Và theo đó, mức giá sách giáo khoa mới tăng từ.
3 đến 4 lần so với giá sách hiện hành.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến thực trạng này và cần bình ổn sách giáo khoa như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Hiện giá cả các mặt hàng tiêu dùng đang tăng rất cao.
Giờ đây lại thêm giá sách giáo khoa mới cũng sẽ tăng gấp 3-4 lần sách cũ.
Điều này khiến chị Xuân cũng như nhiều bậc phụ huynh lo lắng.
Do cái tình hình dịch bệnh thì là kinh tế đi xuống, thu nhập của mỗi nhà cũng giảm.
Thế nên là khi mà mua sách thì tôi cũng hạn chế những cái sách tham khảo.
Cũng chỉ tập trung vào những cái sách cơ bản thôi.
Giá cả của bộ sách năm nay thì nó cũng đắt hơn so với cả bộ cũ.
Nó rơi vào khoảng tầm 170, 180, 190 một bộ.
Thế còn về chính sách thì do chính sách chung thôi.
Vì sách này sách mới nên là hiện tại giờ bọn mình cũng không có nhiều những cái hỗ trợ cho phụ huynh.
Hoàn toàn là bán theo giá bìa.
Chỉ đơn cử, tính theo giá bộ sách giáo khoa lớp 2 hiện hành của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Sử dụng trong năm học 2020.
2021, giá sách giáo khoa mới đang được các nhà xuất bản kê khai cao gấp 3-4 lần.
Bộ sách giáo khoa lớp 2 hiện hành gồm 6 cuốn, được bán với giá 53.000 đồng.
Còn với sách giáo khoa lớp 6, bộ kết nối tri thức với cuộc sống gồm 13 cuốn có giá 245.000 đồng một bộ.
Như vậy, nếu tính cả sách giáo khoa tiếng Anh.
Phụ huynh sẽ phải bỏ ra từ 400 đến 420.000 đồng một bộ, cao gấp hơn 3 lần so với giá sách giáo khoa hiện hành.
Rõ ràng là đổi mới giáo dục, cái nhìn thấy rõ là tiền mua sách giáo khoa cao hơn, gánh nặng trên vai của phụ huynh nhiều hơn.
Lý giải về việc tăng giá sách giáo khoa, các nhà xuất bản cho rằng giá tăng là do thay đổi cơ chế biên soạn, phát hành.
Và hiện các nhà xuất bản thực hiện xã hội hóa nên một số chi phí như là chi phí bản thảo, nhuận bút lần đầu không được ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Vì vậy tăng giá sách giáo khoa là bắt buộc.
Với những gia đình có điều kiện thì không có gì đáng nói.
Với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có nhiều con cùng đi học thì đây sẽ là một gánh nặng.
Từ đó vẫn đảm bảo được cái tính cẩn thận chăm chỉ của học sinh về giữ gìn bảo quản sách giáo khoa, nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo được cái giá cả của sách giáo khoa nó hợp lý. Để sách giáo khoa có giá mới phù hợp, theo các chuyên gia, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có quy định tối thiểu về chất lượng.
Bao gồm cả về hình thức, chất liệu in ấn, nội dung để các đơn vị làm sách có cơ sở.
Bên cạnh đó, cần khuyến khích việc xuất bản sách giáo khoa đảm bảo chất lượng tối thiểu.
Có chi phí đầu vào thấp thay vì cho các đơn vị cạnh tranh làm sách đẹp để đẩy giá quá cao.
Khi mà 2 năm qua, người dân đã phải chịu nhiều thiệt hại từ dịch bệnh.
Và thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.